Thông tin không chính thống xuyên tạc đã trở thành một vấn đề lớn trong cuộc sống hiện nay.
Và theo số liệu từ chương trình đánh giá về an ninh mạng của BKAV.
Hiện nay có tới 63% người dùng ở Việt Nam thường xuyên đọc tin tức giả mạo trên Facebook.
Trong đó có tới 40% là nạn nhân hàng ngày.
Từ đầu năm đến nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã phát hiện, xử lý, vô hiệu hóa hơn 2.500 các trang tin, blog chứa thông tin độc, xấu.
Lừa đảo, vi phạm pháp luật.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đã làm việc với các trang mạng xã hội để tháo gỡ gần 4.500 video clip.
Xấu độc trên YouTube, 3.000 đường link trên Facebook.
Chính vì vậy, mỗi người sử dụng mạng cần phải có lập trường và quan điểm trong tiếp nhận thông tin.
Một điều quan trọng khác, đó là đằng sau mỗi thông tin có thể là số phận, danh dự.
Cuộc sống của mỗi người, thậm chí của nhiều người liên quan.